Vào sáng nay, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo.
Hai ca tử vong do covid 19, đây là các bệnh nhân cao tuổi có bệnh lý nền nặng.
Ca tử vong thứ 85 là một bệnh nhân nữ 81 tuổi có địa chỉ tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Ca tử vong thứ 86 là bệnh nhân nam 64 tuổi, địa chỉ Yên Mỹ, Hưng Yên.
Trong khi đó, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực tỉnh An Giang, Châu Đốc tỉnh An Giang.
Cho biết bệnh nhân 52 tuổi, trú ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Bị ung thư vú, di căn phổi và mắc COVID-19 đang điều trị tại bệnh viện, vừa tử vong vào lúc 6 giờ ngày hôm nay.